Chiều ngày 17 tháng 8, huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa đã long trọng tổ chức lễ công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ và đón nhận bằng công nhận huyện đạt chuẩn nông thôn mới năm 2000.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, trưởng Ban chỉ đạo Trung ương các chương trình mục tiêu quốc gia dự và trao bằng công nhận.
Sau 10 năm triển khai thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới, diện mạo nông thôn huyện Quảng Xương đã có sự thay đổi toàn diện và mạnh mẽ.
Thu nhập bình quân đạt 40,3 triệu đồng một người một năm, tỷ lệ hộ nghèo giảm từ 24,8% năm 2010 xuống còn 3,25% năm 2018.
Hệ thống cơ sở hạ tầng nông thôn ngày càng hoàn thiện, tạo điều kiện thuận lợi cho phát triển kinh tế.
Tình hình quốc phòng an ninh được củng cố vững chắc, an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội luôn được duy trì ổn định.
Tại buổi lễ, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Trưởng ban Chỉ đạo Trung ương các chương trình mục tiêu quốc gia đã trao bằng công nhận huyện Quảng Xương đạt chuẩn nông thôn mới năm 2018.